Chào quý vị và các bạn. Sáng nay, Bộ Y tế cho biết đến thời điểm hiện tại đã có tổng cộng 10.020 ca mắc COVID-19 được chữa khỏi.
việt nam đã ghi nhận tổng cộng bốn mươi sáu hai trăm chín mươi hai bệnh nhân
Việt Nam đã ghi nhận tổng cộng 46.292 bệnh nhân. Việt Nam sẽ sử dụng thuốc xuyên tâm liên điều trị bệnh nhân COVID-19.
Theo lý giải của Bộ Y tế thì trước đó Bộ nhận được thông tin từ các cơ quan chức năng.
Và chuyên gia về thuốc đông y xuyên tâm liên có hiệu quả trong điều trị covid mười chín.
Xuyên tâm liên đã được một số quốc gia như Malaysia, Indonesia, Thái Lan sử dụng trong thời gian qua.
Hiện Việt Nam cũng ứng dụng loại thuốc này vào việc điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Ngoài ra, Việt Nam đang có khoảng 20 đơn hàng.
Với nhiều loại thuốc khác nhau nhập khẩu từ nước ngoài.
Để sẵn sàng cung cấp cho các đơn vị cơ sở y tế điều trị covid mười chín.
Làn sóng dịch bệnh COVID-19 thứ tư đang diễn ra khắp cả nước.
Nguy cơ xâm nhập len lỏi vào khu doanh nghiệp là rất lớn.
Để dịch bùng phát, nếu như để dịch bùng phát trong các khu công nghiệp.
Thì sẽ dễ dẫn đến tình trạng doanh nghiệp nhà máy phải dừng sản xuất, công nhân phải nghỉ làm.
Bài học từ các tỉnh Bắc Ninh và Bắc Giang mới đây là minh chứng.
Để các doanh nghiệp của tỉnh Khánh Hòa chủ động các biện pháp phòng dịch.
Bảo đảm hoạt động sản xuất kinh doanh.
Gần một tuần qua, ngay tại cổng ra vào khu công nghiệp Suối Dầu, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Lực lượng y tế cùng an ninh khu công nghiệp đã lập chốt kiểm tra phương tiện.
Khai báo y tế và đo thân nhiệt đối với tất cả người ra vào.
Với khoảng 12 lao động làm việc mỗi ngày nên chốt được chia thành hai tổ.
Gồm một tổ ở cổng và một tổ cách cổng 100 m để bảo đảm giãn cách giữa các xe ra vào.
Khi có trường hợp sốt ho, tổ công tác sẽ phối hợp với lực lượng y tế nhanh chóng cách ly.
Đưa trường hợp đó đến trung tâm y tế gần nhất để khai báo y tế, lấy mẫu xét nghiệm.
Mặt khác, với những xe đưa đón công nhân có số lượng khoảng 50 người trên xe.
Thì doanh nghiệp phải đăng ký với chốt kiểm tra, cam kết bảo đảm việc đo thân nhiệt, khử khuẩn.
Đang phối hợp với các cơ quan liên quan kiểm tra việc triển khai hoạt động phòng chống dịch covid mười chín.
Tại 32 doanh nghiệp ở thị xã Ninh Hòa và huyện Vạn Ninh.
Đối với các doanh nghiệp không bảo đảm an toàn, không chấp hành các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Theo quy định sẽ phải tạm dừng hoạt động.
Chính việc chủ động các phương án phòng chống dịch tại các doanh nghiệp góp phần hạn chế thấp nhất.
Nguy cơ lây lan dịch covid mười chín, bảo đảm an toàn hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thông qua nguồn tin của quần chúng nhân dân, vào trưa ngày hôm qua.
Lực lượng công an phường 7 thành phố Cà Mau đã kiểm tra và phát hiện một trường hợp trốn cách ly y tế tại nhà.
Để đến mua bán rau tại chợ phường 7 thành phố Cà Mau.
Qua làm việc, Lê Thị Út sinh năm 1990, trú tại ấp Huê 2B, xã Vĩnh Thanh, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Khai nhận dù được Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Thanh ra quyết định cách ly y tế tại nhà với thời hạn 21 ngày.
Từ ngày 10 tháng 7 đến ngày 31 tháng 7 năm 2021 do có tiếp xúc với F1.
Nhưng sáng ngày 16 tháng 7, Lê Thị Út đã điều khiển xe từ nhà.
Chạy đến chợ phường 7 thành phố Cà Mau để mua bán rau và có ghé chốt trực phòng chống dịch covid mười chín tại đây.
Để khai báo y tế, đồng thời trình phiếu xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Được biết thì trước đó Út đã hai lần làm xét nghiệm và có kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Với tinh thần cảnh giác, người dân đã phát hiện đồng thời báo cho cơ quan công an mời Út về làm việc và lập biên bản.
Tòa án nhân dân tp Hải Dương, tỉnh Hải Dương vào ngày hôm qua tổ chức phiên tòa xét xử vụ án.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người đối với bị cáo Đào Duy Tùng.
Sinh năm 1989, ở phường Hải Tân, thành phố Hải Dương.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp, trong thời gian từ ngày 5 tháng 4 đến ngày 20 tháng 4 năm 2021.
Đào Duy Tùng xuất cảnh và lưu trú tại thủ đô Viêng Trăng của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tiếp xúc với nhiều bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Ngày 22 tháng 4, Tùng nhập cảnh trái phép về Việt Nam nhưng không tuân thủ các quy định về khai báo y tế.
Và cách ly y tế đối với trường hợp nhập cảnh trở về từ vùng dịch.
Đào Duy Tùng đã bị mắc covid mười chín và làm lây lan dịch cho chị Nguyễn Thị Tuyết.
Từ đó lây lan cho nhiều người khác trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Căn cứ vào lời khai của bị cáo, người làm chứng và các quy định của pháp luật.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Đào Duy Tùng 18 tháng tù giam.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn vẫn còn diễn biến phức tạp.
Tỉnh Đồng Nai đã áp dụng nhiều biện pháp phòng chống dịch COVID-19 như cách ly.
Phong tỏa, giãn cách xã hội, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Ngoài việc thành lập 23 chốt kiểm soát dịch covid mười chín trên các tuyến quốc lộ ra vào địa bàn.
Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã thành lập thêm 20 tổ kiểm tra cơ động phòng chống dịch covid mười chín.
Gồm 122 cán bộ chiến sĩ tuần tra kiểm soát, phát hiện và phối hợp với công an 30 phường.
Xã thuộc địa bàn thành phố Biên Hòa.
Tổ công tác này tuyên truyền, vận động người dân chấp hành nghiêm quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Nhất là trong thời gian 15 ngày tỉnh Đồng Nai đang thực hiện biện pháp giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 7, 20 tổ kiểm tra cơ động của Công an tỉnh Đồng Nai đã kiểm tra.
Phát hiện gần 200 trường hợp vi phạm quy định theo chỉ thị số 16 về phòng chống dịch covid mười chín.
Như đi ra đường khi không cần thiết, không giữ khoảng cách an toàn, vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Và đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 40 trường hợp với số tiền 78 triệu đồng.
Trong khi đó tại tỉnh Quảng Ngãi, tình trạng vi phạm các quy định về giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của chính phủ trong khu vực phong tỏa ở vùng tâm dịch hiện vẫn còn xảy ra nhiều.
Để chấn chỉnh thực trạng này, Công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Dịch xuất hiện và bùng phát hơn 20 ngày qua, nhưng cho đến nay ở khu vực phong tỏa phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ.
Vẫn xuất hiện ca dương tính với covid mười chín mới.
Người dân trong khu cách ly vẫn còn vi phạm trong việc tập trung đông người, không đeo khẩu trang.
Đặc biệt trong việc né tránh, đi cách ly, xét nghiệm. Cái việc mà chủ quan đó là họ sẽ đi lại nhiều nơi, rồi tiếp xúc với nhiều người. Cái công tác mà họ tự trang bị cho mình cái việc mà phòng chống dịch đó thì chưa đảm bảo. Một số thì còn tiếp xúc gần, một số thì còn lại gặp nhau, một số thì cái mang khẩu trang nó không đúng quy cách quy chuẩn. Cái việc đó thì nó tiềm ẩn cái nguy cơ là sẽ lây nhiễm.
Công an thị xã Đức Phổ đã tăng cường trên 20 cán bộ chiến sĩ, tổ chức tuần tra kiểm soát liên tục 24 trên 24 giờ trên khắp địa bàn phường.
Và các khu vực lân cận để kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh được nêu.

Cho đến nay, Công an thị xã Đức Phổ đã phát hiện lập hồ sơ xử lý trên 50 trường hợp vi phạm các quy định phòng chống dịch bệnh.
Các lỗi vi phạm chủ yếu như không đeo khẩu trang, ra đường trong trường hợp không cần thiết.
Tụ tập đông người, không giữ khoảng cách an toàn, không dừng các hoạt động kinh doanh không thiết yếu.
các lỗi vi phạm chủ yếu như không đeo khẩu trang ra đường trong trường hợp không cần thiết yếu
Tạp, các tổ tuần tra, lực lượng công an phối hợp với chính quyền địa phương kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Nhằm bảo đảm người dân thực hiện đúng theo chỉ thị số 16, không ra khỏi nhà khi không có việc cần thiết.
Ngăn ngừa dịch bệnh lây lan trong cộng đồng, qua đó làm tốt công tác truy vết, cách ly đối với những người đến từ vùng dịch.
Công an huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình vừa triệt phá thành công đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet, bắt giữ 5 đối tượng.
Đường dây tổ chức đánh bạc này do.
Đối tượng Trần Văn Sáng sinh năm 1989, trú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai, Hà Nội cầm đầu.
Qua quá trình điều tra, ngày 12 tháng 7, Công an huyện Vũ Thư đã tiến hành bắt giữ đối tượng Trần Văn Sáng và bốn đối tượng gồm.
Bùi Trung Kiên sinh năm 1993, Đỗ Văn Tá sinh năm 1987, Vũ Văn Tiệp sinh năm 1987, Đỗ Đình Tuấn sinh năm 1982 đều trú tại huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Tại cơ quan công an, Sáng khai nhận vào đầu tháng 6, lợi dụng vòng chung kết giải bóng đá Euro 2020 diễn ra.
Sáng đã tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên trang bóng88.com.
Tổng số tiền mà các đối tượng cá độ là 792 triệu đồng.
Hiện công an huyện Vũ Thư đang điều tra xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.